Trước thực trạng các xưởng chế biến lâm sản từ tre luồng thải ra nhiều phế phẩm có nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường.
Anh Lê Đức Bình, sinh năm 1988, người dân tộc Mường, huyện miền núi Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã tận dụng các phế phẩm này sản xuất than hoạt tính xuất khẩu để nâng cao thu nhập.
Góp phần hạn chế rác thải lâm sản và bảo vệ môi trường sinh thái.
Trong một lần vào thăm xưởng sản xuất lâm sản, anh Lê Đức Bình nhận thấy cây luồng đã tạo ra đũa.
Đồ gia dụng, bàn ghế. Tuy nhiên, mắt luồng, phụ phẩm, rác thải luồng lại không được sử dụng.
Gây lãng phí và ảnh hưởng tới môi trường. Do đó, anh đã quyết tâm tạo ra một sản phẩm mang thương hiệu từ cây luồng.
Năm 2018, anh Bình đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Charcoal.
Chuyên sản xuất kinh doanh than hoạt tính.
Hiện mỗi năm, cơ sở của anh sử dụng 240 tấn chất thải rắn là mắt đốt, phế phẩm của tre luồng.
Để tạo ra 72 tấn than hoạt tính.
Do có chất lượng tốt nên sản phẩm than của anh đang được bán ở Sài Gòn, Hà Nội.
Và xuất khẩu sang Hàn Quốc, Nhật Bản. Thu nhập bình quân khoảng 400 triệu một năm.
Các xưởng sản xuất từ luồng ấy, thì thải ra phế phẩm rất là nhiều.
Thì xuất phát từ đấy thì tôi mới nghĩ ra ý tưởng và tìm hiểu mô hình sản xuất than tre hoạt tính.
Để tạo ra cái sản phẩm có chất lượng tốt và phục vụ cho đời sống của con người.
Mô hình sản xuất than tre hoạt tính của anh Bình.
Đã giành giải nhất cuộc thi Ý tưởng khởi nghiệp trong đoàn viên thanh niên năm 2018.
Do tỉnh đoàn Thanh Hóa phát động.
Mô hình này đã được ban giám khảo cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp khen ngợi.
Và đánh giá rất cao bởi tính thực tiễn và không ảnh hưởng đến môi trường.
Ban Thường vụ huyện đoàn và Ban Chấp hành đoàn xã Tân Phúc.
Cũng tạo điều kiện cho đồng chí tham gia cái cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp.
Và cũng đã đạt được thành tích là được giải nhất trong cuộc thi.
Với các đồng chí cán bộ Đoàn chủ chốt toàn huyện đã thực hiện tốt một số phong trào, chương trình.
Trong đó là có phong trào tuổi trẻ sáng tạo và chương trình đồng hành với thanh niên.
Trong lập thân lập nghiệp, vươn lên làm giàu chính đáng tại quê hương.
Thì đây là một trong những cái chương trình hành động lớn của đoàn.
Được cấp bộ đoàn toàn huyện triển khai đồng loạt và triển khai đến từng đoàn viên thanh niên.
Và đã có nhiều mô hình điển hình tiên tiến.
Hiện nay, việc hạn chế ô nhiễm môi trường đang là việc làm cần thiết.
Của nhiều địa phương, sử dụng sản phẩm than hoạt tính là giải pháp tốt nhất.
Để xử lý rác thải, bảo vệ môi trường.
Để tiếp tục mở rộng sản xuất trong thời gian tới, anh Bình sẽ xây thêm một xưởng.
Và 10 lò sản xuất than hoạt tính, qua đó tạo thêm việc làm cho thanh niên vùng cao.
Góp phần xóa đói giảm nghèo tại địa phương.